Theo chu kỳ thì cứ 4 năm một lần, cứ vào cuối tháng 6 đầu tháng 7 ở nhiều vùng miền núi tỉnh Quảng Nam.
Cây ươi lại cho quả một lần, với giá trị kinh tế cao người dân đang đổ về các cánh rừng để khai thác.
Nhằm ngăn chặn tình trạng chặt hạ và khai thác tận diệt, chính quyền địa phương và các cơ quan chức năng.
Đã tăng cường quản lý và tổ chức lực lượng kiểm soát người dân ra vào rừng khai thác ươi.
Với giá từ 300.000 đồng đến 500.000 đồng một ký, hạt ươi được ví như yến mạch vùng cao.
Mang lại nguồn thu nhập cao cho người dân các vùng miền núi tỉnh Quảng Nam.
Chủ yếu phân bố ở khu vực núi thấp. Năm nay cây ươi cho quả rất sai.
Đặc biệt ở xã Phước Xuân, huyện Phước Sơn với diện tích khoảng 13 hectare rừng.
Mỗi ngày, người dân có thể thu lượm hàng tấn ươi. Cái ươi thì cũng có từ.
Hồi xưa xưa, hồi ông già cụ xưa thì nó chưa có tiêu thụ thì nó chưa biết.
Đến Đảng, nhà nước thì bây giờ thì có thu nhập.
Thì bà con ở đây thì mới biết là cái ươi nó có cái hiệu quả.
Một hộ người có cái sức khỏe họ đi xa, đi lượm cũng được vài chục triệu.
Tuy nhiên cây ươi thuộc dạng thân gỗ, cao từ 20 đến 25 mét, không nhánh.
Rất khó để leo trèo.
Nên nhiều người đã đốn hạ cây để lấy quả, ảnh hưởng rất lớn đến hệ sinh thái.
Để bảo tồn cây ươi, các huyện miền núi tỉnh Quảng Nam.
Đã tăng cường lực lượng chức năng tuần tra chốt chặn tại các cửa rừng.
Lập danh sách người thu lượm theo từng địa phương.
Đồng thời kiểm tra nguồn gốc ươi sau khi thu hoạch.
Phát hiện, đẩy đuổi, xử lý các trường hợp vi phạm.
Lực lượng kiểm lâm phối hợp với các ngành.
Như Ban quản lý rừng phòng hộ Phước Sơn, vườn quốc gia Sông Thanh và lực lượng của ủy ban xã.
Thành lập các chốt chặn ở các cửa rừng.
Không cho bà con và người dân địa phương là không đem dụng cụ vào rừng.
Để chỉ vào rừng là chỉ thu nhặt những quả ươi bay.
Từ đầu tháng 6 khi hạt ươi bắt đầu chín ở một số địa bàn.
Thì Ủy ban huyện đã thành lập 3 cái tổ công tác để hướng dẫn nhân dân.
Vào rừng không mang theo các vật dụng như là cưa, dao, rựa.
Và đến hiện nay thì cơ bản trên địa bàn huyện Phước Sơn đã kiểm soát được tình hình.
Và nhân dân cũng đã thu lượm được một số lượng ươi nhất định.
Góp phần tạo cái thu nhập cho người dân trên địa bàn.
Hiện tại đang là thời điểm ươi chín rộ nhất.
Nên người dân cũng ồ ạt đổ về các cánh rừng để khai thác.
Bên cạnh quản lý, kiểm soát chặt chẽ người khai thác ươi.
Chính quyền địa phương và các ngành chức năng cũng đã tăng cường tuyên truyền.
Để người dân nghiêm túc chấp hành việc thu hái ươi theo đúng quy định.
Nhằm bảo vệ sinh kế lâu dài, góp phần vào công tác bảo vệ, phát triển rừng trên địa bàn.